hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

thứ trưởng nguyễn văn sơn cũng yêu cầu các bệnh viện công an nhân dân khẩn trương tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân và mở rộng đối tượng tiêm trong thời gian tới

thứ trưởng nguyễn văn sơn cũng yêu cầu các bệnh viện công an nhân dân khẩn trương tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khẩn trương tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khẩn trương tiêm

thứ trưởng nguyễn văn sơn cũng yêu cầu các bệnh viện công an nhân dân khẩn trương tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khẩn trương tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khẩn trương tiêm vaccine cho cán bộ

Covid-19 và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn. Trong đó, thành phố yêu cầu tất cả cơ quan đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.

trả lời câu hỏi của phóng viên báo chí về tình trạng người sử dụng gặp một số hiện tượng như mã otp gửi chậm

nâng cấp giữa các ứng dụng phục vụ một cái tập người dùng rất là lớn
và ví dụ như riêng ngày hôm qua thì chúng tôi tính ra là có khoảng một bảy triệu cái lượt truy vấn cho cái hệ thống
mà các hệ thống lại đang trong giai đoạn quá trình truyền đổi thì cái hiệu năng của hệ thống bị giảm và bị treo là chuyện bình thường

Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức buổi họp báo thông tin về việc ra mắt ứng dụng.
sẽ cố gắng phối hợp cùng các bộ ban ngành cập nhật trình sửa trong thời gian sớm nhất

Thông cho biết do lượng truy cập ứng dụng trong 2 ngày vừa qua quá lớn. Tại sao hôm qua nó

chứ anh em công nghệ không thể nào mà tự nghĩ ra
Treo là chuyện bình thường.
Về việc thông tin của người dân như dữ liệu tiêm chủng chưa được.
Cập nhật đầy đủ, Bộ Thông tin và Truyền thông.

Cùng các bộ ban ngành.
phải do các cơ sở tiêm chủng

Người dân có thể phản hồi và đóng góp các ý kiến. Nói là khi nào mà nó chính xác được tuyệt đối, khi nào mà mọi thứ nó perfect thì câu trả lời là không bao giờ cả. Là vì anh em làm PC Covid thì chỉ có thể làm một cái kênh hiển thị dữ liệu tiêm chủng và dữ liệu xét nghiệm, chứ anh em công nghệ không thể nào mà tự nghĩ ra dữ liệu tiêm chủng và dữ liệu xét nghiệm. Cái dữ liệu tiêm chủng và dữ liệu xét nghiệm này nó phải do các địa phương, nó phải do các cơ sở y tế, phải do các bệnh viện, phải do các cơ sở tiêm chủng. Người ta dùng, người ta nhập vào. Nếu không thì không bao giờ có dữ liệu.
Đối với các ứng dụng khác.
Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cho biết đã lên kế hoạch gỡ bỏ ra khỏi kho ứng dụng.
Sau đó một khoảng thời gian.
Các ứng dụng còn lại sẽ ngừng hoạt động và chuyển dữ liệu thống nhất với pc covid.
Các ứng dụng này chưa thể lập tức đóng và ngừng hoạt động.
Vì có thể nhiều người dân, cơ quan vẫn đang dùng hàng ngày.
Cần có thời gian cho người dùng chuyển đổi.
Trong thời gian dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cùng với lực lượng công an các địa phương phía Nam.
Ngày đêm căng mình nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Những học viên các trường Công an Nhân dân vừa đảm bảo việc học.
Vừa tích cực tham gia chống dịch.
Những hoạt động thiết thực đó đã và đang tô thắm thêm hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Hôm nay ngày 1 tháng 10 tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cơ sở 2 đóng tại tỉnh Đồng Nai.
Đã diễn ra lễ xuất quân cho 100 đồng chí là cán bộ giảng viên và học viên trường Cao đẳng An ninh 1.
Tăng cường cho Công an tỉnh Đồng Nai trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt, đợt này các cán bộ giảng viên và học viên được điều động từ cơ sở 1 của nhà trường tại Hà Nội.
Đã vượt hàng ngàn cây số xung phong tham gia tuyến đầu chống dịch cho phía Nam.
Một chút gì đấy gọi là lo lắng.
Trên tinh thần là góp một phần công sức bé nhỏ để giúp đỡ cho đất nước.
Bọn em rất là hào hứng, rất là quyết tâm để cùng chung tay với cả đội ngũ y bác sĩ đẩy lùi được dịch bệnh.
Em cảm thấy rất vinh dự trong cuộc đời mình có một lần được cống hiến tuổi trẻ cho đất nước.
Tác này thì bọn em sẽ có được thêm nhiều kinh nghiệm trong thứ nhất là công tác chiến đấu.
Thứ hai là trong cuộc sống và trong công tác dân vận thì sẽ được thực tế và được trải qua môi trường thực hiện công việc thực tế.
Thì sẽ giúp được nhiều cái kiến thức cho bản thân hơn để phục vụ cho công tác học tập và phấn đấu rèn luyện chiến đấu sau này.
Đây là đợt tăng cường hỗ trợ thứ hai của nhà trường cho Công an Đồng Nai với tổng cộng 170 học viên của cả cơ sở 1 và cơ sở 2.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Các học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã luôn có mặt tại điểm nóng tham gia điều tiết giao thông.
Trực tại các chốt chặn quan trọng, tham gia truy vết các trường hợp liên quan đến dịch bệnh.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự cùng với lực lượng địa phương.
Hỗ trợ thực phẩm và đồ dùng thiết yếu cho người dân tại các nơi phong tỏa.
Đây là hoạt động hết sức có ý nghĩa.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ, học viên trong lực lượng Công an nhân dân.
Trong công tác phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự.
Đưa cuộc sống của người dân trở lại bình thường.
Đồng thời giáo dục cái tinh thần trách nhiệm, ý thức tinh thần.
Tự giác, tự lực, tự cường và bản lĩnh chính trị cho mỗi cán bộ.
Nhất là học viên công an dân sau khi ra trường.
Trở về công tác đảm bảo đúng với tinh thần.
Người chiến sĩ tinh nhuệ trong lực lượng chính quy và hiện đại.
Đảm bảo yêu cầu của công tác đấu tranh đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự.
đảm bảo yêu cầu của công tác đấu tranh đảm bảo an ninh quốc gia
Bệnh. Hiện tại 100 em này thì công an tỉnh đã sẽ bố trí về 5 địa phương. Vẫn còn cái tình hình phức.
mặc dù thời gian vừa qua tỉnh đồng nai thực hiện giãn cách xã hội

Tế, lực lượng tuyến đầu hoàn thành nhiệm vụ với tinh thần tất cả vì sự bình yên cho nhân dân. Thưa quý vị, mặc dù thời gian vừa qua, tỉnh Đồng Nai thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19, tuy nhiên tình hình mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trên tuyến quốc lộ 1A vẫn diễn biến phức tạp.
Trước thực trạng đó, ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và các phòng nghiệp vụ liên quan phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 30 tháng 9.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Công an huyện Xuân Lộc đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt 8 đối tượng.
Thu giữ gần 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Đây là lượng ma túy thu giữ lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai do lực lượng công an đấu tranh triệt phá.
Với hơn 100 cán bộ chiến sĩ tại tổ chức bắt quả tang.
Và bắt khẩn cấp khám xét tại 7 địa điểm.
Trước mắt ban đầu là bắt 5 đối tượng và triệu tập 12 đối tượng có liên quan.
Để đấu tranh triệt phá, làm rõ.
Công an tỉnh Đồng Nai, đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi, liều lĩnh.
Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng các đối tượng đã lợi dụng các xe nhận diện luồng xanh để vận chuyển ma túy.
Qua đây thì đã đảm bảo được cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Huyện Xuân Lộc nói riêng và tỉnh Đồng Nai nói chung.
Và người dân tin tưởng, mến yêu và cung cấp nhiều thông tin.
Cho lực lượng công an để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các đường dây này.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán ma túy vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An.
Triệt xóa tại khu vực biên giới.
Đáng chú ý là bên cạnh số ma túy, các đối tượng còn mang theo cả hung khí nguy hiểm.
Vào chiều ngày 30 tháng 9, tại khu vực xã Nậm Cắn.
huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng công an huyện Kỳ Sơn chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu Bá Cu sinh năm 1996.
Và Cử Bá Chùa sinh năm 1986.
Cùng chú tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng 650 gram,
Viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng AK, 67 viên đạn K56.
Hai súng kíp, 5 dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Lực lượng tham gia vây bắt các đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, vũ khí, trang bị.
Hiện các lực lượng liên quan đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Xử lý theo quy định của pháp luật.